Ăn tiền của bọn Việt Tân bên ngoài, một cực kỳ phản động trong cộng đồng người Việt.
Cùng với Trịnh Bá Phương, Trịnh Bá Tư lợi dụng vụ việc đồng tâm.
Các nhà đấu tranh dân chủ giả tạo trong nước.
Số cực đoan trong Công giáo tiếp tục vu cáo xuyên tạc sự thật.
Vu khống chính quyền, công an, quân đội, đàn áp dân Đồng Tâm mà không có một minh chứng nào.
Chúng hô hào tạo dựng hiện tượng Lê Đình Kình.
Thành ngọn cờ đầu cho phong trào đấu tranh dân chủ.
Nhằm nắn dòng dư luận theo ý đồ đen tối.
Chống phá lên chính quyền Hà Nội.
Những luận điệu của các đối tượng nghe tưởng như tốt đẹp, tiến bộ vì quyền con người.
Nhưng ngược lại, đó đều là những lời giả dối.
Thông tin một chiều, xuyên tạc không đúng bản chất vụ việc.
Nhìn số hung khí và vũ khí bị thu giữ.
Không thể nói đó là hành động tự phát của một số người dân.
Rõ ràng đây là ý đồ.
Của chủ động khủng bố tấn công.
Chống người thi hành công vụ.
Và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước.
Là phải chạy hết. Thì ông Hiểu ném bom xăng ấy là cùng chết. Thế anh Công mới bảo là không phải bàn nói nhiều, cứ vào là chiến. Lúc đầu là chúng tôi là cũng ném đá, sau rồi thì là ném bom xăng, thì các lực lượng chức năng đã kêu gọi là chúng tôi đầu hàng.
Chúng tôi không đầu hàng.
Và chúng tôi vẫn tiếp tục ném đá và bom xăng vào các lực lượng chức năng.
Qua cái tối hôm mùng 8 vừa rồi thì chúng tôi cũng thấy là cái hành vi của chúng tôi là hoàn toàn là sai trái.
Hiện nay số đối tượng chống đối trong nước tiếp tục núp bóng các tổ chức.
Xã hội dân sự.
Phóng viên không biên giới.
Tù nhân lương tâm.
Hội Dân Oan.
Chấn Hưng TV.
Sử dụng chiêu bài đấu tranh vì dân chủ nhân quyền.
Nhằm lôi kéo rụ rỗ một số người dân bất mãn.
Cơ hội để thực hiện âm mưu đen tối.
Chúng sử dụng internet, mạng xã hội như là một phương tiện hữu ích.
Nhằm kích động, chia rẽ khối đại đoàn kết trong nhân dân.
Chúng không ngừng xoáy sâu vào các khuyết điểm yếu kém trong công tác quản lý nhà nước.
để xuyên tạp bôi nhỏ các cấp thông tin của các nhà nước
Chính quyền kích động người dân tụ tập, khiếu kiện kéo dài.
Những vụ việc biểu tình mà chúng nhúng tay.
Đạo diễn vừa qua đã chứng tỏ âm mưu muốn tạo ra một kịch bản Hồng Kông tại Việt Nam.
Vấn đề tự do dân chủ nhân quyền sẽ tiếp tục được các thế lực thù địch phản động.
Triệt để lợi dụng trong thời gian tới.
Các vụ việc nóng trong xã hội sẽ được quốc tế hóa.
Nhằm tranh thủ sự ủng hộ từ bên ngoài, gây sức ép từ bên trong.
Để chúng tạo ra, kích động gây biểu tình nạo loạn.
Chống phá đảng nhà nước.
Và kịch bản theo kiểu Hồng Kông sẽ được trong và ngoài nước.
Coi là cách thức để học tập và sẽ được đẩy mạnh thực hiện khi có thời cơ.
Sự việc sẽ tiếp tục được sáng tỏ khi các cơ quan pháp luật điều tra truy tố.
Xử lý công minh, đúng người rõ tội.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật.
Vụ việc Đồng Tâm sẽ lên án những hành vi đi ngược lại với lợi ích quốc gia dân tộc.
Các tổ chức quốc tế sẽ có những cơ sở pháp lý.
Để hiểu đúng bản chất sự việc.
Ủng hộ chính quyền các cấp.
Trong bảo vệ công lý, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nhà nước.
Của công dân.
Đẩy lùi những luận điệu đen tối muốn quốc tế hóa sự nghiệp Đồng Tâm.
Thưa quý vị.
Mưu đồ quốc tế hóa vụ việc Đồng Tâm của những kẻ chống đối.
Tự phong là những người yêu nước.
Đấu tranh vì dân chủ.
Thực chất là kích động các mầm mống chống đối chính quyền.
Tiến tới lật đổ chế độ.
Thời gian qua, chúng không ngừng so sánh.
Các cuộc bạo loạn ở Hồng Kông, ở Mỹ.
Với Việt Nam.
Và mong muốn một kịch bản tương tự sẽ diễn ra ở nước ta.
Nhìn lại các vụ biểu tình bạo loạn.
Được một số đối tượng phản động.
Chống đối kích động với sự kết nối.
Trong ngoài sử dụng chiêu bài dân chủ.
Nhân quyền để tập hợp lực lượng.
Tổ chức các hoạt động tụ tập biểu tình.
Thậm chí bạo động, bạo loạn.
Để thấy rõ âm mưu thâm độc.
Sâu xa của các thế lực thù địch phản động.
Hòng lật đổ xóa bỏ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Ở Việt Nam.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này đến đây xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.